Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch cúm Ah7N9 tại Trung Quốc.
Tỉnh Hà Giang đang quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Và các chủng virus khác xâm nhiễm qua cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Là tỉnh có đường biên giới giáp với nước bạn Trung Quốc trên 270 km.
Việc buôn bán nhập lậu gia cầm và sản phẩm gia cầm qua biên giới diễn ra rất phức tạp, khó kiểm soát.
Khoa kiểm dịch y tế biên giới cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy đã duy trì thường xuyên cán bộ y bác sĩ trực.
Thực hiện công tác giám sát và nắm bắt tình hình dịch bệnh.
Tất cả các du khách nhập cảnh qua cửa khẩu đều được tiến hành đo thân nhiệt.
Các phương tiện nhập cảnh đều phải đi qua máy phun hóa chất tự động.
Cùng đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hà Giang cũng cử một đội ngũ y bác sĩ gồm đội cấp cứu.
Và đội phòng chống dịch cơ động và các trang thiết bị y tế cần thiết để sẵn sàng xử lý dịch bệnh.
Tại địa bàn cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Để ngăn chặn triệt để phòng chống dịch cúm gia cầm, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn tăng cường tuần tra kiểm soát dọc biên giới.
Nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời những trường hợp buôn bán vận chuyển gia cầm.
Sản phẩm gia cầm qua biên giới vào nội địa, đồng thời đẩy mạnh công tác phun khử trùng tiêu độc vệ sinh chuồng trại.